Nhiều người dân trên cả nước đã tận dụng kỳ nghỉ lễ này để đi du lịch cùng gia đình và người thân.
Cũng chính vì thế mà trong những ngày vừa qua, mặc dù các địa phương đã triển khai nhiều phương án đón khách du lịch.
Tuy nhiên, cảnh tượng đông đúc, chen chúc đến ngạt thở vẫn xuất hiện ở hàng loạt địa điểm du lịch.
Các bãi biển vẫn luôn là lựa chọn hàng đầu của nhiều du khách trong dịp nghỉ lễ lần này.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài cùng với thời tiết nắng nóng.
Oi bức kéo dài suốt những ngày trước kỳ nghỉ lễ đã khiến cho các bãi tắm sớm rơi vào tình trạng quá tải.
Tại Sầm Sơn, Thanh Hóa, ngay từ buổi chiều thứ hai trong kỳ nghỉ lễ đã xảy ra tình trạng người dân và du khách chen nhau trên bãi biển.
Bãi biển Cửa Lò Nghệ An cũng không tránh khỏi tình trạng này.
Thống kê theo số lượng khách đặt phòng, Cửa Lò đã đón hơn 400.000 lượt khách, tăng 15% so với dịp nghỉ lễ năm 2000.
Một số bãi biển nổi tiếng khác tại Hải Phòng, Đà Nẵng, Vũng Tàu cũng thu hút hàng trăm nghìn lượt du khách và người dân đổ về đây để nghỉ ngơi và tắm biển.
Khiến các bãi tắm luôn trong tình trạng chật trội suốt những ngày nghỉ lễ.